Công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 đối tượng là Lê Nguyễn Hiếu, Thái Thành Tân và Ngô Sơn Hoàng.
Cùng chú thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang đối tượng Hiếu đang bán 3 gói ma túy đá với giá 24 triệu đồng cho người nghiện thì bị bắt.
Tiếp tục điều tra mở rộng, công an tp Biên Hòa đã bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng Tân và Hoàng.
Tại quận 7, tp hcm, thu giữ thêm 4 gói ma túy, tổng khối lượng số ma túy thu giữ được là hơn 112 gram.
Còn tại tỉnh Ninh Bình, tổ công tác 161 của Công an huyện Kim Sơn và Công an thị trấn Bình Minh, huyện Kim Sơn.
Cũng vừa phát hiện tại quán karaoke Thanh Thanh Hiền ở khối 8 thị trấn Bình Minh, huyện Kim Sơn.
Có nhiều đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổ công tác đã bắt quả tang 12 đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ 5,29 gam ma túy.
Cùng nhiều vật chứng liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh, phát hiện cả 12 đối tượng trên đều dương tính với ma túy.
Qua điều tra, bước đầu Phan Đình Thương, chú tại huyện Kim Sơn khai nhận đã mua số ma túy trên.
Với giá 4 triệu 500 nghìn đồng rồi mang đến quán karaoke để sử dụng.
Trần Tiến Lực là nhân viên công ty Việt Á Cần Thơ đã câu kết giúp sức cho nhân viên của Bệnh viện Đa khoa Cần Thơ.
Kê khống số lượng hàng hóa, chiếm đoạt khoảng 800 triệu đồng.
Công an thành phố Cần Thơ đã khởi tố bị can, khám xét nơi ở đối với Trần Tiến Lực.
Sinh năm 1987 ở quận Ninh Kiều, điều tra về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
liên quan đến vụ án vào tháng ba năm hai nghìn hai mươi ba

Cơ quan điều tra đã khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phạm Ngọc Thùy và Đỗ Thị Yến Phương.
Nhân viên khoa xét nghiệm Bệnh viện Đa khoa Cần Thơ điều tra cùng về hành vi nói trên.
Theo kết quả điều tra, Lực là nhân viên công ty Việt Á, bị can đã có hành vi câu kết giúp sức cho hai nhân viên nói trên.
Kê khống số lượng hàng hóa kit xét nghiệm, làm thủ tục để bộ phận mua sắm của bệnh viện thanh toán đầy đủ giá trị lô hàng.
Sau đó công ty Việt Á sẽ chi lại giá trị hàng hóa khống đã thanh toán chuyển cho Lực, Lực rút tiền đưa trực tiếp hoặc chuyển khoản cho Phương và Thùy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam Võ Thị Huỳnh Trân.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Cao Lê Bảo Trân cùng chú tại huyện Duyên Hải về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
theo kết quả điều tra ban đầu vào tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai
Năm 2022, Bảo Trân làm chủ hụi, người tham gia chơi chủ hụi chủ yếu trên địa bàn huyện Duyên Hải và thị xã Duyên Hải.
Tháng 1 năm 2022, nhiều hụi viên nợ tiền của Bảo Trân là khoảng 1,2 tỷ đồng.
Trong đó có Huỳnh Trân, dẫn đến Bảo Trân bị mất khả năng thanh toán tiền hụi cho người chơi.
Để có tiền bù vào các khoản hụi, Bảo Trân và Huỳnh Trân dùng thủ đoạn gian dối đặt tên giả vào 13 dây hụi để hốt hụi.
Chiếm đoạt tổng số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.
Vào ngày 12 tháng 4 năm 2023, Bảo Trân tuyên bố vỡ hụi.
Quá trình điều tra, cơ quan công an có đủ tài liệu chứng cứ chứng minh hành vi của Cao Lê Bảo Trân và Võ Thị Huỳnh Trân phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 7 tháng 7, Công an thị xã Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Khải, 23 tuổi, tỉnh Hưng Yên về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 5 tháng 7, Khải thuê xe ôm của anh Phạm Đình Hưng ở thành phố Bắc Ninh đi từ thị xã Quế Võ về huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Khi đi đến đoạn đường thuộc địa phận xã Hán Quảng, thị xã Quế Võ, Khải đã đe dọa khống chế cướp của anh Hưng một chiếc mô tô, một điện thoại di động, một sợi dây chuyền bạc và 450.000 đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an thị xã Quế Võ đã nhanh chóng huy động lực lượng tập trung điều tra, xác minh và bắt giữ Nguyễn Văn Khải khi đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Đáng chú ý, trước khi gây ra vụ cướp tài sản nói trên, Khải đã cùng các đối tượng khác gây rối trật tự công cộng tại tỉnh Hải Dương rồi bỏ trốn.
Cũng trong sáng ngày 7 tháng 7, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Lạng Sơn tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch phối hợp phòng.
Ngừa đấu tranh với tội phạm mua bán vận chuyển trái phép vũ khí, vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và pháo trên tuyến biên giới.
Theo thống kê năm 2022, các lực lượng chức năng trên tỉnh Lạng Sơn đã vận động thu hồi được gần 300 khẩu súng các loại, 22 vũ khí thô sơ, 15 quả lựu đạn, mìn.
Kíp nổ, 1 kg tiền chất thuốc nổ, gần 300 viên đạn, 22 linh kiện vũ khí.
Tại hội nghị, các đại biểu thuộc Cục Nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an tỉnh và đơn vị chức năng.
Thuộc Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Tổng cục Hải quan đã chia sẻ những kinh nghiệm trong công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm mua bán, vận chuyển trái phép vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo trong thời gian qua, đồng thời tổ chức ký kết thống nhất các nội dung trong kế hoạch phối hợp giữa ba lực lượng trong giai đoạn hai nghìn.
Thưa quý vị, phòng chống và phát hiện sớm những hiện tượng như là đột nhập trái phép, trộm cắp bằng việc còi hú, đèn chớp.
Do đó khi có báo động sẽ ngay lập tức báo đến chủ nhà và cơ quan công an để kịp thời xử lý.
Đây là những lợi ích mà hệ thống chuông báo tội phạm được Công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội vận động lắp đặt trên địa bàn.
Mô hình chuông báo tội phạm là hệ thống báo động gồm các bộ điều khiển có còi hú đặt tại trụ sở công an thị trấn, kết nối qua hệ thống mạng với các cơ sở kinh doanh như cửa hàng vàng bạc, ngân hàng, nhà dân để báo động từ xa.

Tuy nhiên, bên cạnh sự nỗ lực phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm của lực lượng công an thì mỗi cơ sở kinh doanh cũng phải nêu cao ý thức chủ động, tự bảo vệ tài sản của chính mình.